Trong vòng 30 ngày, người dân Bình Định đã phải gánh chịu hai trận mưa lũ khá lớn.
Điều này đã gây thiệt hại nặng nề và ảnh hưởng đến cuộc sống của hàng ngàn hộ dân.
Đến trưa ngày 4 tháng 12, mặc dù lượng mưa đã giảm, lũ trên các sông xuống chậm.
Nhưng nhiều vườn mai tại thủ phủ mai vàng vẫn đang bị ngập bởi nước lũ.
Đối diện với nguy cơ trắng tay vì mai nở không đúng dịp Tết.
Người dân ở đây đang nỗ lực đưa mai lên khu vực cao hơn để tránh lũ, cứu mai.
Tại nhiều vườn mai, bà con lội nước ngập sâu, dùng xe rùa hoặc sức người để đưa mai vào bờ. Vườn mai của tôi là làm trên 1.000 gốc nhưng mà ngàn cây, nhưng mà giờ là lũ vào là coi như không đỡ kịp Tết được. Là giờ là nước ngập vào là rụng rác hết. Là coi như giờ không biết làm sao mà đỡ.
Dọc tuyến đường tránh quốc lộ 1A đoạn đi qua địa phận các xã Nhơn An, Nhơn Hưng.
Hai bên đường nước lũ trắng xóa cánh đồng.
Hàng trăm vườn mai ở đây đã bị nước lũ làm ngập sâu.
Do đó, ngay sau khi lũ bắt đầu rút thì người dân địa phương các làng mai đã thuê nhân công.
Đến cứu những vườn mai cảnh bị ngập nước lên cạn.
Theo các chủ vườn mai.
Mai chậu bị ngập nước lâu ngày, khi nắng lên sẽ bị rụng lá và bung bông sớm.
Mai nở sớm không đúng dịp Tết coi như bà con mất trắng công sức tiền của chăm mai trong một năm vừa qua.